Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI đã có văn bản góp ý dự thảo thông tư sửa đổi về hàng không.
Trong đó đề xuất cho các hãng hàng không đấu giá giờ cất cánh, hạ cánh nhằm tránh việc điều phối giờ cất hạ cánh không công bằng.
Hạ tầng hàng không quá tải tại một số sân bay như Nội Bài, Tân Sơn Nhất khiến cả hãng hàng không cũ lẫn mới đang gặp khó khăn để lấy giờ cất hạ cánh.
Tình trạng cạn suất này cũng nảy sinh những câu chuyện xin cho.
Theo VCCI, quá trình xây dựng thông tư sửa đổi có thể nghiên cứu, tham khảo kinh nghiệm của một số quốc gia đã áp dụng các cơ chế minh bạch hơn như đấu giá, bốc thăm hoặc cơ chế khác phù hợp.
Việc phân bổ chỗ đang là vấn đề được nhiều doanh nghiệp hàng không quan tâm nhất hiện nay.
Vì Luật Hàng không dân dụng quy định, Bộ Giao thông thực hiện điều phối chỗ cất hạ cánh theo nguyên tắc bảo đảm công khai, minh bạch, không phân biệt đối xử, thuận lợi và hiệu quả, phù hợp với thông lệ quốc tế.